Trong hôm nay 23 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục làm việc với các cơ quan chức năng.
Để điều tra làm rõ vụ vận chuyển hơn 11 kg ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an đã mời làm việc với nhiều người để mở rộng điều tra truy xét xử lý.
Cơ quan điều tra cũng đã bắt giữ một số nghi can có liên quan đến vụ việc.
Tuy nhiên, danh tính các nghi can bị bắt chưa được tiết lộ.
Cảnh sát đang mở rộng vụ án để điều tra xử lý nghiêm những người có liên quan theo quy định của pháp luật.
Trong ngày 23 tháng 3, sau 2 ngày xét hỏi, phiên tòa xét xử Võ Thùy Linh, 33 tuổi.
Ngụ huyện Hóc Môn và đồng phạm bước vào phần tranh luận.
Trước khi tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm giữ quyền công tố tại phiên tòa trình bày quan điểm về vụ án.
Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo Linh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng căn cứ vào hồ sơ vụ án, lời khai của các bị cáo khác.
Có đủ cơ sở xác định hành vi của nữ bị cáo đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Đồng thời đại diện Viện Kiểm sát xác định cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người đúng tội, không oan sai.
Hành vi của các bị cáo đặc biệt nguy hiểm, đã xâm phạm trực tiếp đến tính mạng của người khác.
Gây mất trật tự xã hội nên cần phải có bản án nghiêm khắc để răng đe phòng ngừa chung.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Võ Thùy Linh án tù chung thân.
Hồ Thanh Phương án tù chung thân, Lý Văn Tư mức án 20 năm tù về tội giết người.
Cùng tội danh giết người, 10 bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 2 năm đến 20 năm tù.
Bị cáo Phạm Nhật Nam, Lê Tuấn Vũ cùng bị đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù.
Và Lê Thị Tuyết bị đề nghị mức án từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Thưa quý vị, tin nhắn cuộc gọi từ những số máy không chính chủ hay còn gọi là sim rác.
Là nỗi ám ảnh của người dân trong nhiều năm qua.
Nguy hiểm hơn, tội phạm còn đang lợi dụng sim rác cho mục đích phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phổ biến thời gian gần đây là gọi điện nhắn tin đe dọa khủng bố để đòi nợ thuê, gây bức xúc dư luận.
Ngày 14 tháng 2, khi tiến hành khám xét khẩn cấp công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Trụ sở tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và Công an tp Hcm thu giữ được nhiều tăng vật dữ liệu điện tử liên quan đến hoạt động đòi nợ thuê.
Ngoài ra trong quá trình đấu tranh, lực lượng công an cũng định hình hàng trăm nhân viên của công ty này.
Sử dụng sim di động không chính chủ để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong công tác quản lý cái thông tin, đặc biệt là các cái sim điện thoại, sim điện thoại.
Vì mặc dù đã có nhiều cái tài rất chặt chẽ nhưng tại sao vẫn còn sơ hở?
Tại sao hiện nay ngay như vụ án này chúng tôi thu?
Thu được, giữ được hàng nghìn cái sim rác. Mà xong đó, hai cái đối tượng Châu và Hùng mua hàng vạn cái sim rác được.
Mà không có chính chủ mà lợi dụng cái việc sim rác này thì đối tượng thực hiện các hành vi đe dọa.
Lực lượng công an cũng xác định từ sim rác, các đối tượng có thể gọi điện nhắn tin lừa đảo.
Cũng như hàng loạt công cụ phục vụ lừa đảo như tài khoản trên phần mềm chat, tài khoản ví điện tử, mạng xã hội.
Và do không chính chủ nên việc truy tìm ra kẻ thực hiện hành vi phạm tội gặp nhiều khó khăn.
Do các cái đối tượng này là sử dụng cái mạng xã hội ảo, sim rác và các cái phần mềm để thực hiện hành vi phạm tội.
Đối với nhiều bị hại trên toàn quốc, chính vì lẽ đó cho nên là việc xác định nơi đối tượng thực hiện hành vi phạm tội gặp rất nhiều khó khăn.
Đòi hỏi huy động rất nhiều lực lượng và rất nhiều áp dụng rất nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Để tìm ra nơi đối tượng lẩn trốn để thực hiện hành vi phạm tội.
Theo thống kê, tính đến tháng 10 năm 2022, Việt Nam có 127 triệu thuê bao di động đang hoạt động.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã thực hiện nhiều biện pháp để giải quyết vấn nạn sim rác trên thị trường.
Trong đó có quy trách nhiệm cụ thể cho người đứng đầu các nhà mạng.
Tuy nhiên, sim rác vẫn chưa được xóa sổ.
Cụ thể là mỗi tháng, Bộ Thông tin và Truyền thông nhận được khoảng 30.000 phản ánh của người dân về cuộc gọi tin nhắn rác.
Việc tin nhắn rác thì trong thời gian gần đây nó đã.
Trở thành cái bức xúc trong xã hội.
Cái tin nhắn rác thì chủ yếu là thông tin mà chúng tôi thu thập được.
Thứ nhất là thông tin quảng bá về các dịch vụ tài chính, bất động sản.
Rồi quảng bá cho các cửa hàng, hệ thống các tổ chức cá nhân mà buôn bán các loại hàng hóa, dịch vụ.
Nhiều nhất vẫn là trước đây thì là sim số đẹp, rồi bây giờ thì có bất động sản là dịch vụ tài chính khá là nhiều.
Thì trước đây là cái việc phát tán tin nhắn rác này nó thực hiện thông qua cái sim rác.
Do cái sim mà đăng ký thông tin không chính xác thì nó phổ biến.
Và các đối tượng trước đây thì sử dụng cái sim box cắm được hàng trăm cái sim.
Sử dụng phần mềm kết nối máy tính để phát tán tin nhắn rác.
Trước đó, tháng 9 năm 2022, Bộ Thông tin và Truyền thông công bố kết luận kiểm tra 7 doanh nghiệp viễn thông.
Sai phạm quản lý thông tin thuê bao, xứ phạt các đơn vị gần 3 tỷ đồng.
Đồng thời xứ phạt 39 điểm viễn thông ủy quyền trên toàn quốc với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, hơn 22 triệu sim không đầy đủ thông tin đã bị loại bỏ trong thời gian qua.
Tuy nhiên đến nay, vấn nạn sim rác vẫn đang tràn lan và tội phạm đang lợi dụng công cụ này để lừa đảo.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, gây thiệt hại cho người dân.
Sáng nay ngày 23 tháng 3, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an các huyện thành phố trên địa bàn.
Đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang.
Các tổ công tác của Công an tỉnh Bắc Giang và Công an các huyện thành phố đã tập trung kiểm tra về một số nội dung liên quan.
Như giấy phép kinh doanh, việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và tình hình hoạt động kinh doanh thực tế.
Của chi nhánh công ty cổ phần.
Kinh doanh F88 tại Bắc Giang.
Việc đồng loạt kiểm tra đối với các điểm kinh doanh của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang lần này.
Nhằm kịp thời phát hiện những hạn chế, thiếu sót để kịp thời hướng dẫn.
Đồng thời nếu phát hiện những hành vi vi phạm thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Các phòng giao dịch của cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88.
Hay còn gọi là công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh Hậu Giang vừa bị công an tỉnh này kiểm tra hành chính.
Tại 6 cơ sở của F88 nằm trên địa bàn các quận huyện và thành phố của tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Các tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Không có giấy phép hoạt động, công ty trách nhiệm hữu hạn Trung tâm Sức khỏe Hệ thống Y khoa Đức Tâm An.
Nằm trên địa bàn phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, vừa bị thanh tra Sở Y tế tỉnh Đồng Nai xử phạt 100 triệu đồng.
Đáng chú ý đây là lần vi phạm thứ hai của cơ sở này.
Ngoài xử phạt 100 triệu đồng, thanh tra Sở Y tế còn đình chỉ hoạt động của công ty này.
Và có hiệu lực từ ngày 22 tháng 3.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3, đoàn kiểm tra Sở Y tế đã kiểm tra cơ sở Đức Tâm An.
Lúc này cơ sở đang hoạt động và có 4 nhân viên đang làm việc gồm bà Trần Thanh Dung, Lê Thị Lan, Nguyễn Minh Đăng và Phạm Đình Hoài Vũ.
Bà Dung và ông Vũ vừa tư vấn liệu trình sử dụng.
Thảo dược sinh học cho một thành viên của đoàn và đưa ra tình trạng sức khỏe là đau cấp cột sống thắt lưng.
Dư cân béo phì, phòng khám đưa ra liệu trình uống các sản phẩm với giá gần 5 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý một cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Với quy mô lớn tại địa bàn phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đáng chú ý, chủ cơ sở đã ngụy trang kho đông lạnh, cất giữ thực phẩm một cách rất tinh vi để qua mắt cơ quan chức năng.
Cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh số 151 Thủ Khoa Huân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Do Võ Thị Lâm Anh làm chủ, có lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Số thực phẩm đông lạnh được Lâm Anh nhập từ nhiều nơi và bán xỉ lẻ tại nhà.
Bán online trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và một số huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng có khai nhận là bằng cái hình thức là mua bán trên mạng.
Online, rồi Facebook, kết nối các sản phẩm trên các tỉnh thành về nhập.
Trong quá trình nhập thì không có hóa đơn, đối tượng nhập về thì cơ bản là phân phối cho các cơ sở buôn bán lẻ.
Cơ bản là địa bàn trong thành phố Buôn Ma Thuột và một số huyện lân cận.
Nguồn hàng hóa thực phẩm không đảm bảo vệ sinh đưa vào cho người tiêu dùng.
Thì gây ảnh hưởng tới sức khỏe của người tiêu dùng trực tiếp.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong 4 tủ đông và một kho lạnh.
Có khoảng gần 3 tấn thực phẩm đông lạnh, gồm các loại như gà ủ muối, dồi sụn, mực một nắng.
Với thời gian lưu trữ không xác định được.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Và gần 3 tấn thực phẩm trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp đồng mua bán và nguồn gốc xuất xứ.
Riêng kho đông lạnh.
Được chủ cơ sở để ở phía sau nhà của gia đình.
Và được ngụy trang như một phòng để qua mắt cơ quan chức năng.
Qua đây thì trong thời gian tới thì phòng cảnh sát môi trường tôi sẽ tiếp tục phối hợp với cơ quan ban ngành.
Y tế, vệ sinh an toàn thực phẩm sẽ tiến hành kiểm tra bằng nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ sẽ xử lý các cơ sở có dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm.
Góp phần đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Đây là cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Đông lạnh không rõ nguồn gốc với quy mô lớn và hoạt động tinh vi ở Đắk Lắk bị phát hiện xử lý.
Hiện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục xác minh mở rộng vụ việc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.